Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết, liên quan đến vụ cháy tại tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Tổng số bệnh nhân tử vong là 2 người, số bệnh nhân bị thương nặng là 2 người, 11 người còn lại bị thương nhẹ.
Hiện tại bệnh viện đã tiếp nhận 15 nạn nhân bị ngạt khí từ vụ cháy.
Trong đó có hai nạn nhân nữ ở thành phố Thanh Hóa và huyện Nông Cống đã tử vong.
Hai bệnh nhân Phùng Thị Lê Hoàn sinh năm 1983 và Bùi Thị Hoa sinh năm 1995.
Ở thành phố Thanh Hóa phải thở bằng máy, có diễn biến tiên lượng tốt.
Các nạn nhân còn lại đều ở mức độ nhẹ và vừa do ngạt khí và sốc nhiệt.
Trong đó có 3 cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục xác minh để tìm nguyên nhân của vụ cháy.
Như tin đã đưa vào lúc 18 h ngày 16 tháng 1, lửa bùng phát ở tầng 3 tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Cao 14 tầng trên đại lộ Lê Lợi, thành phố Thanh Hóa, sau đó lan rộng.
Những người đang làm việc tại tòa nhà này phải di chuyển lên các tầng trên, dùng đèn điện thoại và vải.
Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ Bộ Công an đang làm việc tại tỉnh Thanh Hóa để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.